Thời gian gần đây, tình trạng người lang thang xin ăn, bán hàng rong đã biến tướng trên địa bàn thành phố Đà Nẵng.
Đặc biệt là lợi dụng trẻ em, người cao tuổi để thực hiện hành vi này.
Mới đây, Sở Lao động Thương binh và Xã hội thành phố Đà Nẵng đã tổ chức ra quân để tuyên truyền.
Kiểm tra, xử lý tình trạng lang thang xin ăn và xin ăn biến tướng trên địa bàn thành phố.
Tại chợ Đống Đa, quận Hải Châu, ngay trong ngày đầu ra quân, tổ 550 đã phối hợp với ban quản lý chợ.
Và các lực lượng chức năng trên địa bàn tổ chức tuyên truyền bằng nhiều hình thức khác nhau.
Yêu cầu các tiểu thương nâng cao trách nhiệm trong việc nhắc nhở.
Kịp thời thông tin để xử lý các trường hợp lang thang, bán hàng rong biến tướng.
Các cái trường hợp và vào chợ để mà xi nhan biến tướng, rồi chèo kéo khách hàng đeo bám.
Thì ban quản lý cũng đã có cái tuyên truyền hội phụ nữ, các hội đoàn thể trong chợ là thường xuyên.
Là theo dõi.
Và báo cáo các cái trường hợp lợi dụng cái người lớn tuổi rồi trẻ em khuyết tật để vào chợ để xin ăn.
Với bất cứ hình thức nào nhằm để mà coi như là đảm bảo xây dựng được cái chợ văn minh.
Tình trạng mà lang thang xin ăn hoặc là bán hàng rong mà vào chợ.
Thì thấy là một cái nếp sống chợ không có cái văn minh.
Vậy là rất là phiền hà cho khách hàng.
Mà chính chị em tiểu thương chúng tôi đây cũng thấy rất phiền hà.
Cho nên trong cái việc này thì chúng tôi là tiểu thương.
Thì cũng có cái trách nhiệm, tức là nhắc nhở những cái trường hợp đó.
Để cái chợ mình được văn minh và không làm phiền hà tới khách hàng.
Theo kế hoạch, từ nay đến hết ngày 15 tháng 7.
Sở Lao động Thương binh và Xã hội thành phố Đà Nẵng sẽ phối hợp với tổ xử lý thông tin người lang thang xin ăn.
Tổ 550 và các địa phương tham gia kiểm tra, kiểm soát các tuyến đường.
Khu vực trọng điểm thuộc 6 quận trên địa bàn thành phố.
Kiểm tra phát hiện và xử lý người lang thang xin ăn biến tướng.
Sau cái đợt Covid hiện tượng này và nó khá phổ biến.
Cho nên chúng tôi quyết tâm để làm trong sạch địa bàn và lập lại cái kỷ cương trật tự.
Để là đây là cũng một cái thực hiện cái nhiệm vụ an sinh xã hội.
Mà mục tiêu hướng tới của thành phố là thành phố đáng sống.
Trong thời gian này, lực lượng chức năng ra quân.
Trong hai khung giờ, buổi sáng từ 8 h 30 đến 10 h 30 và buổi tối từ 17 h đến 20 h.
Việc ra quân được thực hiện theo chỉ đạo của Ủy ban nhân dân thành phố.
Về triển khai đợt cao điểm xử lý tình trạng lang thang xin ăn, xin ăn biến tướng.
Bán hàng rong đeo bám trèo kéo khách và quảng cáo giao vặt sai quy định trên địa bàn thành phố.
Nhằm giữ vững thương hiệu Đà Nẵng, điểm đến an toàn, thân thiện trong mắt du khách.